Trong khuôn khổ TechFest Việt Nam 2020, ngày hôm nay ngày 29 tháng 11 đã diễn ra hội thảo.
Đổi mới sáng tạo trong logistics để nâng cao năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp Việt.
Nền kinh tế 4.0 đang dần thay đổi cách làm việc truyền thống của các hoạt động trong chuỗi cung ứng nói chung.
Và logistics nói riêng. Dưới nhu cầu ngày càng tăng của người tiêu dùng, các doanh nghiệp trong ngành logistics.
Cũng đang dần tự động hóa các quy trình thủ công, cải thiện việc quản lý vận tải đến bảo đảm sự minh bạch.
Trong hoạt động thông qua các ứng dụng công nghệ số. Tuy nhiên, quá trình triển khai của nhiều doanh nghiệp.
Vẫn gặp phải những khó khăn nhất định do chi phí hay không lựa chọn được công nghệ phù hợp.
Tại hội thảo, các diễn giả đã cùng chia sẻ thảo luận những giải pháp để khắc phục khó khăn.
Gia tăng năng lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp logistics, đẩy nhanh ứng dụng công nghệ số.
Cũng như tăng liên kết để quá trình này thuận lợi hơn.